Xin kính chào và mời quý vị và các bạn cập nhật tin tức cùng bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Tháp vừa tuyên phạt 6 bị cáo tổng mức án là 85 năm tù.
Về các tội nhận hối lộ và giả mạo trong công tác. Cả 6 bị cáo đều công tác tại Trung tâm đăng kiểm 6602D.
Theo cáo trạng, các bị cáo đã câu kết với nhau nhận tiền hối lộ của chủ phương tiện khi đến đăng kiểm.
Tại trung tâm đăng kiểm 6602D để bỏ qua lỗi cho đạt đăng kiểm.
Trong đó Trần Lập Nghĩa không phải là giám đốc trung tâm nhưng là người chủ mưu chỉ đạo các bị cáo còn lại.
Nhận hối lộ và bỏ qua các lỗi khi đăng kiểm.
Ngày 14 tháng 10 năm 2022, lực lượng công an tỉnh Đồng Tháp bắt quả tang nhân viên tại trung tâm 6602D.
Đã đăng kiểm bỏ qua lỗi cho 44 phương tiện, nhận hối lộ 18,6 triệu đồng.
Theo kết quả điều tra, từ ngày khai trương vào tháng 2 năm 2022 đến khi bị bắt quả tang.
Các bị cáo đã nhận tiền phụ thu của hơn 5.200 phương tiện không đạt chuẩn.
Với tổng số tiền hơn 2,4 tỷ đồng.
Vào ngày hôm qua, 5 tháng 5, Công an quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Cố ý gây thương tích và ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Vũ Anh Đức.
Sinh năm 1997 ở quận Tây Hồ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Theo điều tra, Vũ Anh Đức kinh doanh cà phê cùng mẹ ở phố Vệ Hồ, phường Xuân La.
Gần đây quán cà phê của Đức mâu thuẫn trong việc bán hàng với quán cà phê bên cạnh.
Vào chiều ngày 1 tháng 5, nhân viên hai quán cà phê trong lúc tranh giành khách có lời qua tiếng lại.
Chửi mắng nhau. Đức sau đó có sang nói chuyện nhưng không giải quyết được và đã có hành động xô xát.
Với người yêu của chủ quán cà phê. Hậu quả nạn nhân bị thương tích nặng, đang được điều trị tích cực.
Nhận thức được hành vi của mình, vào tối ngày 1 tháng 5, Đức đã đến cơ quan công an đầu thú.
Và khai nhận về hành vi phạm tội của mình.
Công an huyện Thanh Bình phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Tháp.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát đảm bảo an ninh trật tự tại khu vực khóm Tân Đông A.
Thị trấn Thanh Bình, huyện Thanh Bình đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Trần Việt Bình.
Cư trú tại huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện một bịch ni lông màu trắng, bên trong có ba bịch ni lông.
Chứa ma túy với tổng trọng lượng gần 10 gram ma túy và một số tăng vật khác có.
Liên quan, công an huyện Thanh Bình đang tạm giữ hình sự Bình để tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, 100 cán bộ chiến sĩ cùng với 17 xe chữa cháy chuyên dụng đã được điều động.
Đến dãy nhà kho để dập lửa. Vụ cháy xảy ra tại địa bàn phường Phước Long B.
Thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Mới đây, vụ hỏa hoạn bùng phát tại kho hàng công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu.
Kingfish trên đường D6.
Phường Phước Long B. Nhận tin báo, công an phường phối hợp với đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tp Thủ Đức, khu vực 1, khu vực 2, đội 1, đội 3 phòng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tp Hcm đã tới hiện trường.
Tổng cộng 100 cán bộ chiến sĩ cùng với 17 xe cứu hỏa chuyên dụng tham gia chữa cháy.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người, tuy nhiên trong quá trình chữa cháy.
Có hai cảnh sát bị ngạt khói phải cần đến sự hỗ trợ của y tế, hiện sức khỏe đã ổn định.
Vụ hỏa hoạn cũng đã thiêu rụi 40 trên 300 m hai kho của công ty Kingfish.
Trên 400 m hai kho của một công ty khác liền kề. Tổ chữa cháy đã bảo vệ.
Chống cháy lan sang kho bia và nhà dân lân cận. Nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, tại cuộc họp báo chính phủ thường kỳ chiều nay, Trung tướng Tô Ân Sô.
Người phát ngôn Bộ Công an cho biết, mở rộng điều tra vụ án.
Đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại tỉnh Lâm Đồng và một số địa phương.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt bị can để tạm giam đối với ông Mai Tiến Dũng.
Nguyên Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thực hiện quy trình tố tụng theo quy định.
Trước khi bị khởi tố bắt tạm giam, ông Mai Tiến Dũng từng hai lần bị kỷ luật.
Chuyển sang các tin tức cập nhật về an ninh trật tự.
Tại Nghệ An, Công an huyện Quỳ Châu và Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An đồng chủ trì vừa phá thành công chuyên án.
Triệt xóa đường dây ma túy liên tỉnh quy mô lớn, bắt một đối tượng, thu giữ 8.000 viên ma túy tổng hợp, hai dao nhọn cùng một số tang vật liên quan.
Đối tượng bị cơ quan công an bắt giữ là Ngân Văn Pịt, trú tại huyện Tương Dương.
Sau một thời gian theo dõi, ngày 2 tháng 5 tại khu vực bản Triềng, xã Chi Lễ, huyện Quế Phong, lực lượng công an đã bắt giữ được đối tượng cùng tang vật là 2.000 viên ma túy tổng hợp.
Một xe mô tô, một điện thoại di động và hai dao găm.
Cùng ngày, khám xét tại chỗ ở của đối tượng, ban chuyên án thu giữ thêm 6.000 viên ma túy tổng hợp và một số tăng vật khác có liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Sơn La vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, áp dụng biện pháp ngăn chặn, khám xét nơi ở đối với Trần Thị Thanh.
Sinh năm 1990, trú tại phường Quyết Thắng, thành phố Sơn La về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thanh là nhân viên hợp đồng của công ty trách nhiệm hữu hạn Trương Đoàn có địa chỉ tại quận 5 thành phố Hồ Chí Minh.
Trong thời gian từ tháng 12 năm 2022 đến tháng 1 năm 2023, do đánh bạc trên mạng internet thua lỗ để có.
Tiền đánh bạc, đối tượng Thanh đã tạo lập khống các đơn hàng nhằm chiếm đoạt 7 lần với tổng số tiền là 644 triệu đồng của công ty.
Sau hơn 10 ngày tập trung điều tra truy xét, lực lượng công an quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội đã làm rõ.
Và bắt 4 đối tượng liên quan đến vụ 6 xe ô tô bị tạt sơn tại phường Định Công.
Các đối tượng trong vụ án này là Ngô Xuân Hữu, Phan Văn Toại, Nguyễn Thành Nam, Trần Trọng Khang.
Trong đó Hữu có bãi trông giữ xe ô tô tại sân trung cư CT1A đơn nguyên 3.
Khu đô thị Định Công.
Thời gian gần đây, Hữu thấy một số xe ô tô không hợp đồng gửi xe ở bãi của mình mà chuyển sang bãi trông giữ.
Tại các bãi ở sân trung cư bên cạnh nên đã cùng với các đối tượng trên mua sơn rồi đổ lên các xe ô tô.
Với mục đích xử lý đe dọa chủ xe ô tô.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ngãi cho biết có 4 bệnh nhân đang điều trị tại khoa nội tổng hợp của bệnh viện.
Do bị ngộ độc sau khi ăn cá nóc.
Ngoài ra còn một người khác cũng đang bị ngộ độc sau khi ăn cá nóc.
Đang điều trị tại Bệnh viện Sản Nhi Quảng Ngãi.
Trước đó vào tối ngày 2 tháng 5, cả gia đình ở thôn Tây An Vĩnh, huyện đảo Lý Sơn gồm 12 người cùng ăn tối.
Trong đó có dùng món cá nóc.
Vài tiếng đồng hồ sau, 5 người bị đau bụng, nôn ói và đi ngoài.
Sau khi đưa lên Bệnh viện Lý Sơn đã tiếp tục đưa vào đất liền Bệnh viện Đa khoa Quảng Ngãi.
Và Bệnh viện Sản Nhi để điều trị.
Theo khuyến cáo của các bác sĩ, cá nóc có chất độc gọi là tetrodotoxin.
Đây là một loại độc tố thần kinh cực độc gấp hơn 1.000 lần so với chất độc cyanur.
Một thông tin khác, thưa quý vị, theo tin từ Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Vào ngày 15 tháng 5, cơ quan này sẽ mở phiên tòa hình sự phúc thẩm xem xét đơn kháng cáo.
Của cựu Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long và 11 bị cáo khác trong vụ án Kites Việt Á.
Phiên tòa phúc thẩm dự kiến sẽ diễn ra trong 3 ngày.
Trong vụ án này, bị cáo Phan Quốc Việt, Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Kiêm tổng giám đốc công ty cổ phần công ty Việt Á.
Và bị cáo Nguyễn Thanh Long, cựu Bộ trưởng Bộ Y tế cùng kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Bị cáo Vũ Đình Hiệp, Phó Tổng Giám đốc Công ty Việt Á kháng cáo đề nghị xem xét.
Đánh giá lại đúng bản chất của vụ án và tội danh đối với bị cáo.
Cùng có đơn kháng cáo là bị cáo Trịnh Thanh Hùng, cựu phó vụ trưởng vụ khoa học công nghệ.
Các ngành kinh tế kỹ thuật Bộ Khoa học và Công nghệ. Bị cáo Phạm Duy Tuyến.
Cựu giám đốc CDC Hải Dương, bị cáo Nguyễn Nam Liên, cựu vụ trưởng kế hoạch tài chính Bộ Y tế.
Trước đó vào chiều ngày 12 tháng 1, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án sơ thẩm đối với 38 bị cáo.
Trong vụ án kit test Việt Á, bị cáo Phan Quốc Việt bị tuyên phạt 29 năm tù về hai tội đưa hối lộ.
Và vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng. Bị cáo Nguyễn Thanh Long bị tuyên phạt.
Tám năm tù về tội nhận hối lộ, các bị cáo còn lại bị tuyên phạt mức án tương xứng với hành vi phạm tội.
Về nhiều tội danh gồm đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi.
Và tại Nghệ An, Công an huyện Quỳ Châu và Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An.
Đồng chủ trì vừa phá thành công chuyên án và triệt xóa đường dây ma túy liên tỉnh quy mô lớn.
Bắt một đối tượng, thu giữ 8 viên ma túy tổng hợp, hai dao nhọn cùng một số tăng vật liên quan.
Đối tượng bị cơ quan công an bắt giữ là Ngân Văn Pịt, sinh năm 1992, trú tại huyện Tương Dương.
Quá trình hoạt động phạm tội, đối tượng luôn thủ sẵn dao trong người và thường xuyên lẩn trốn trong khu vực rừng núi biên giới.
Nên công tác đấu tranh gặp rất nhiều khó khăn.
Sau một thời gian theo dõi, vào ngày 2 tháng 5, lực lượng công an đã bắt giữ Ngân Văn Pịt.
Tăng vật thu giữ gồm 2 viên ma túy tổng hợp, một xe ô tô, một điện thoại di động, hai dao găm.
Cùng ngày, khám xét tại chỗ ở của đối tượng, ban chuyên án thu giữ thêm 6 viên ma túy tổng hợp và một số tăng vật liên quan.